Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào trưa ngày hôm nay 17 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông tin ghi nhận thêm 41 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó gồm 8 ca tại cộng đồng và 33 tại khu cách ly đều thuộc chùm ho sốt thứ phát.
Các quận huyện có ca mắc mới là Hà Đông 6 ca, Thanh Trì 7 ca, Đống Đa 6 ca, Thạch Thất 5 ca, Đông Anh 5 ca, Thường Tín, Hoàn Kiếm đều 4 ca, Hoàng Mai 2 ca, Thanh Xuân và Ba Đình đều 1 ca.
8 trường hợp ghi nhận tại cộng đồng thuộc Đống Đa 5 ca, Thanh Trì 2 ca, Thanh Xuân 1 ca.
Còn tại Đắk Lắk, đến trưa ngày hôm nay đã có kết quả xét nghiệm bằng kỹ thuật real time PCR.
Xác định 7 trường hợp ở phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đều dương tính với SARS-CoV-2 và chưa xác định được nguồn lây.
Trước đó ngày 16 tháng 8, một người đàn ông 53 tuổi trú tại phường Thành Nhất.
Đến bệnh viện đa khoa thành phố Buôn Ma Thuột để khám bệnh vì thấy mệt mỏi trong người.
Tại đây, bệnh viện đã xét nghiệm test nhanh thì phát hiện ông này dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau đó, ngành y tế đã lập tức phối hợp với chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Tiến hành phong tỏa các khu vực có liên quan, đồng thời lấy mẫu test nhanh.
Những người thân của người này thì phát hiện thêm 6 trường hợp dương tính với SARS CoV-2.
Qua điều tra dịch tễ cho thấy từ ngày 1 tháng 8 cho đến nay, 7 trường hợp trên đã đi rất nhiều nơi.
Tiếp xúc với rất nhiều người. Hiện tất cả những địa điểm liên quan đều đã được ngành chức năng.
Phong tỏa tạm thời, phun khử khuẩn và đưa những người tiếp xúc gần đến khu vực cách ly tập trung.
Đồng thời lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục truy vết, thực hiện các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 liên quan đến chùm ca nhiễm này.
Ngay sau khi ghi nhận chùm ca bệnh ở huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh đã ban hành văn bản.
Nâng cao cảnh báo chống dịch lên mức cao nhất, sẵn sàng ứng phó khi có ca xâm nhập vào khu cơ sở y tế và khu công nghiệp.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn nguồn lây lan dịch bệnh, hạn chế tối đa số người nhiễm SARS-CoV-2.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Bắc Ninh yêu cầu đơn vị có liên quan trên địa bàn tiếp tục thực hiện nghiêm các chỉ đạo.
Đồng thời nâng mức cảnh báo chống dịch.
Cao nhất, sẵn sàng ứng phó khi có ca xâm nhập vào các cơ sở y tế, khu công nghiệp.
Đối với các doanh nghiệp trong các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu tiếp tục thực hiện nghiêm túc.
Các quy định phòng chống dịch của trung ương và của tỉnh, trong đó tiếp tục duy trì xét nghiệm test nhanh hoặc PCR.
Hàng tuần, tối thiểu 20% số lao động đi làm, khuyến khích xét nghiệm tỷ lệ nhiều hơn 20%.
Các doanh nghiệp đã được tập huấn có thể tự xét nghiệm test nhanh, gửi kết quả về Sở Y tế, CDC như đã hướng dẫn.
Thưa quý vị và các bạn, luồng xanh được ra đời trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp, tạo thuận lợi cho mạch hàng hóa lưu thông thông suốt.
Thực tế cho thấy rằng vẫn còn không ít tài xế lợi dụng luồng xanh để vận chuyển hàng lậu, hàng cấm, chở người từ vùng dịch đến địa phương khác.
Và né tránh sự kiểm tra quy định về an toàn giao thông.
Trước thực trạng đó, tại các tuyến cửa ngõ ra vào thành phố Đà Nẵng, lực lượng chức năng đã tăng cường công tác kiểm soát.
Chốt chặn từng phương tiện hàng hóa lưu thông qua địa bàn.
Tại phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà, sau khi thành phố Đà Nẵng tạm dừng tất cả mọi hoạt động, việc lấy mẫu xét nghiệm Covid-19 đã nhanh chóng được tiến hành.
Người dân đang cư trú trong khu vực phong tỏa và đại diện các hộ gia đình đã được lực lượng y tế đến từng tổ dân phố để lấy mẫu.
Phường triển khai xét nghiệm cho đại diện 2.500 hộ, thì phường chia làm 7 điểm.
Mỗi điểm là phường bố trí lực lượng y tế, dân quân, thanh niên tình nguyện và cán bộ công chức của phường.
Đứng ra hướng dẫn bà con để xe, rồi hướng dẫn bà con dẫn cách và sắp xếp bàn ghế theo hàng lối.
Để bà con xét nghiệm đảm bảo công tác, vừa đảm bảo công tác xét nghiệm và vừa.
Đảm bảo giãn cách.
Về cách bố trí thì phường bố trí hai hàng, một hàng là đi vô và một đi vô xong rồi một lối đi ra.
Xe thì tập trung để ở sân trường.
Bà con hiện nay thì cũng đạt hơn 90%.
Còn một số bà con đang cái giấy mời giờ cuối đang đi lên.
Hiện nay thì về cơ bản thì bà con chấp hành rất là tốt.
Xét nghiệm nhà nước mà cho xét nghiệm như đây thì người dân người ta cũng an tâm.
Sự an toàn cao cho cộng đồng hơn mà mỗi người dân người ta đều có một ý thức.
Thì toàn xã hội mình cũng giãn cách mà cũng nhanh phòng chống dịch bệnh hơn, tốt hơn.
Trong 7 ngày, thành phố tạm dừng mọi hoạt động, ngành y tế sẽ huy động lực lượng tiến hành lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người lao động tại các khu công nghiệp theo kế hoạch 3 tại chỗ.
Khoảng gần 40.000 người trong khu vực phong tỏa và hơn 200.000 người đại diện cho các gia đình ở những khu vực còn lại trên địa bàn toàn thành phố.
Việc xét nghiệm sẽ chia làm hai đợt từ 16 đến 18 tháng 8 và từ 19 đến 21 tháng 8, cách 3 ngày xét nghiệm một lần.
Ngày chúng ta thực hiện nghiêm giãn cách, cho nên việc lấy mẫu cũng phải đảm bảo giãn cách thực sự bằng một cái phương án là chúng tôi lấy mẫu theo từng tổ dân phố.
Tức là cuốn chiếu theo từng tổ dân phố, lực lượng y tế sẽ đến từng tổ dân phố cuốn chiếu hết tổ này đến tổ nọ, đến tổ khác trong cái khung của một phường.
Thì sẽ đảm bảo không có tập trung quá đông người để mà thực hiện.
Từ kết quả xét nghiệm trên, thành phố Đà Nẵng sẽ bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng và có kế hoạch điều chỉnh những biện pháp phòng chống dịch phù hợp theo tình hình mới.
Trưa ngày 15 tháng 8, trong quá trình kiểm soát người ra vào tỉnh Thái Nguyên tại chốt phòng chống dịch COVID-19 ở xóm Suối Khách, xã Hợp Tiến, huyện Đồng Hỷ.
Tổ công tác liên ngành đã phát hiện trường hợp sử dụng giấy xét nghiệm COVID-19 giả.
Tổ công tác liên ngành phát hiện Nguyễn Đình Trang sinh năm 1983, trú tại huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang, sử dụng giấy xét nghiệm COVID-19 giả.
Qua đấu tranh, Nguyễn Đình Trang khai nhận thuê Vũ Văn Hà, trú tại xã Nam Hòa, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên, làm giả giấy xét nghiệm COVID-19 để lưu thông qua các chốt kiểm dịch.
Công an huyện Đồng Hỷ đã triệu tập Vũ Văn Hà để đấu tranh làm rõ.
Tại cơ quan công an, Vũ Văn Hà còn khai nhận hành vi của mình và thu về 50.000 đồng một giấy xét nghiệm, đồng thời giao nộp các đồ vật tài liệu có liên quan, bao gồm một máy ảnh, một máy tính, một máy in màu, hai thẻ nhớ.
Hiện công an huyện Đồng Hỷ đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây, Công an tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện bắt giữ nhiều trường hợp là người dân.
Tộc thiểu số ở các tỉnh Trung Du, miền núi phía Bắc đến tỉnh Vĩnh Phúc lao động tự do, phạm tội liên quan đến ma túy.
Vì hoàn cảnh khó khăn, họ phải tha hương để kiếm tiền nuôi sống gia đình, nhưng cuối cùng họ lại bị rơi vào vòng xoáy các bi kịch có liên quan đến ma túy.
Lò Văn Kim, 27 tuổi, dân tộc Thái, quê ở huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, vừa bị công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Kim cho biết sử dụng ma túy từ năm 2010. Đầu năm 2021, Kim đến tỉnh Vĩnh Phúc làm công nhân xây dựng. Tuy nhiên, hầu hết số tiền lương nhận được mỗi ngày, Kim đều dùng để mua ma túy. Tiền đi làm hàng ngày được 280 thì tôi chơi mất 200 rồi còn 8.000, nhưng mà có ngày.
Thì tôi chơi hết cả 8.000 kia cũng chẳng có gì tích góp được cả. Trường hợp như Lò Văn Kim không phải là cá biệt. Những năm gần đây, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện nhiều trường hợp phạm tội về ma túy là lao động tự do, người dân tộc thiểu số ở các tỉnh Trung Du, miền núi phía Bắc đến làm việc trên địa bàn tỉnh.
Thời gian vừa qua trên địa bàn thành phố Hưng Yên, các công trường xây dựng đang phát triển và xây dựng rất nhiều. Các công trường này thường thuê số lao động là người vùng dân tộc thiểu số, vùng cao đến đây để lao động, làm ăn.
Số này trong cái số đến làm ăn ở đây thì có một số đối tượng là nghiện ma túy. Các đối tượng này thường sau khi làm công xong thì lấy tiền đi mua ma túy. Một số thì không có tiền sử dụng mua ma túy thì có thể mua để bán lại cho các đối tượng nghiện khác để kiếm lợi nhuận.
Tình hình này là gây ảnh hưởng rất lớn đến an ninh trật tự trên địa bàn. Thì công an thành phố Vĩnh Yên đã tăng cường công tác kiểm tra xử lý, phối hợp với các công trường này là trực tiếp xuống để xét nghiệm ma túy đối với đối tượng và có biện pháp quản lý, đồng thời cũng tăng cường công tác đấu tranh xử lý. Cũng như Lò Văn Kim, đặc điểm chung của các trường hợp trên.
Đều là nghiện ma túy từ trước khi đến tỉnh Vĩnh Phúc làm việc. Vì hoàn cảnh khó khăn, họ đã phải lặn lội đến những nơi cách quê hương hàng trăm cây số để tìm kiếm việc làm. Nhưng thật trớ trêu, hầu hết số tiền kiếm được đều bị tiêu tan bởi cơn nghiện. Khi không có việc làm, họ phải liều mua bán trái phép ma túy rồi trở thành tội phạm. Tôi cũng biết là cái ma.
Túy này nó có hại cho bản thân và xã hội, nhưng mà tôi lý do là tôi nghiện rồi không bỏ được. Thống kê của cơ quan chức năng cho biết tỷ lệ người nghiện ma túy là người dân tộc thiểu số ở các tỉnh Trung Du và miền núi phía Bắc hiện cao nhất cả nước, chiếm 66,6%. Thực trạng người dân tộc thiểu số đến địa bàn tỉnh lao động tự do, phạm tội ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Song đây cũng là cảnh báo cho chính quyền các địa phương cần có những nỗ lực mạnh tay hơn nữa để ngăn chặn tệ nạn ma túy trong cộng đồng. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các
bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm
Tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Nguyễn Thiên Dự, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Hưng, xã Xuân Khang, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Đinh Thị Loan, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Xuân Hòa, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa, bị công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m58 và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.